Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chính thức ký ban hành Nghị định số 10 năm 2000.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Nghị định này có rất nhiều điểm mới đáng chú ý, đặc biệt là quy định xe taxi và xe hợp đồng điện tử.
Đều không bắt buộc phải gắn hộp đèn như là quy định trước đây.
Xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi được quyền lựa chọn gắn hộp đèn.
Với chữ taxi cố định trên nóc xe với kích thước tối thiểu là 12 x 30 cm.
Hoặc niêm yết cụm từ xe taxi làm bằng vật liệu phản quang trên kính phía trước và kính phía sau xe.
Với kích thước tối thiểu 6 x 20 cm.
Đối với các xe công nghệ như Be GrabCar, nghị định quy định xe hợp đồng phải niêm yết cụm từ xe hợp đồng.
Làm bằng vật liệu phản quang trên kính phía trước và kính phía sau xe với kích thước tối thiểu là 6 x 20 cm.
Một điểm đáng chú ý khác của nghị định này là việc quy định lắp đặt camera để ghi hình lái xe.
và trên xe nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho hành khách.
Dữ liệu hình ảnh được cung cấp cho cơ quan công an, thanh tra giao thông và cơ quan cấp giấy phép.
Bảo đảm giám sát công khai minh bạch.
Ngoài ra, xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo cũng phải lắp camera.
Để đảm bảo ghi, lưu trữ hình ảnh của người lái xe trong suốt quá trình xe tham gia giao thông.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.